Ngày 25 tháng 7, chung kết cuộc thi sáng tác biểu trưng và hệ thống nhận diện nhân kỷ niệm 60 năm thành lập Học viện Ngoại giao đã diễn ra tại Hà Nội.
Ngoài mục đích tìm kiếm mẫu thiết kế nhận diện phù hợp nhất cho các hoạt động kỷ niệm sắp tới, thể hiện bản sắc, giá trị của Học viện Ngoại giao.
Cuộc thi còn là một sân chơi sáng tạo cho các bạn trẻ thể hiện những ý tưởng đột phá mới mẻ trong thời đại phát triển rực rỡ của ngành công nghiệp sáng tạo.
Chương trình được tổ chức với mong muốn kết nối các bạn trẻ quan tâm tới lĩnh vực thiết kế sáng tạo.
Các sinh viên, cựu sinh viên đã từng học tập, gắn bó hoặc có tình cảm đặc biệt với Học viện Ngoại giao.
Một trong những cơ sở đào tạo, nghiên cứu, bồi dưỡng và hợp tác quốc tế hàng đầu trên lĩnh vực quan hệ quốc tế và ngoại giao của Việt Nam và trong khu vực.